Vậy thì chúng ta có những thức uống như vậy rồi.
Vậy với những cái người mà họ bị gan mạn tính ạ, thì họ có phải là tuyệt giao với lại rượu bia hẳn hay không?
Bởi vì chúng ta đều biết là Việt Nam chúng ta là có quá là nhiều lễ hội, hội hè, sinh nhật rồi các thứ, mà những cái cuộc đó thì không bao giờ thiếu rượu bia rồi.
Vậy thì những người mà bị gan mạn tính, họ phải tuyệt giao toàn bộ hay không?
Hay là họ vẫn có thể sử dụng một ít?
Tôi nghĩ ở đây thì là có lẽ giáo sư Ngọc cũng sẽ đồng ý với tôi.
Bởi vì cái đây là do người tiêu dùng lựa chọn.
Chúng ta lựa chọn cuộc sống của chính mình, thời gian sống của chính mình.
Hay chúng ta lựa chọn cái niềm vui ý trong chốc lát.
Đấy hoàn toàn là do người tiêu thụ lựa chọn.
Một lá gan khỏe thì đã không tốt, rượu bia đã là không tốt rồi.
Thế bây giờ lại một cái lá gan đã ốm rồi, lại ốm mãn tính rồi.
Mà chúng ta vẫn vì những cuộc vui vẫn rất là thích.
Thì chắc chắn là cái chức năng gan nó sẽ không thể nào mà được duy trì.
Trong một cái tình trạng ốm như vậy.
Mà lại có thể duy trì.
Được tốt trong một cái chế độ ăn không hợp lý.
Cho nên là quý vị có thể cân nhắc để lựa chọn.
Giữa cái vui trước mắt với lại cuộc sống dài lâu.
Thì quý vị có lẽ là sẽ tìm thấy một câu trả lời khá là rõ ràng.
Vâng, qua những chia sẻ vừa rồi của Phó Giáo sư Lê Bạch Mai.
Thì chắc hẳn là quý vị cũng đã hiểu đúng không ạ?
Trong những cái trường hợp mà đối với những cái người mà mắc bệnh gan mãn tính.
Thì tốt nhất là chúng ta không nên có cái câu.
Là hôm nay ta cứ vui, chắc đâu ngày mai vẫn thế.
Để mà vui để uống thêm một vài ly rượu.
Thì có nghĩa rằng sẽ lại khiến cho cái lá gan của chúng ta gặp phải tình trạng xấu đi.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Lê Bạch Mai rất nhiều ạ.